các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tay em. Tôi không biết do sự trùng hợp hay là lời nguyện cầu của Eric được đáp lại, nhưng tôi cảm thấy có chút hy vọng về Phi Nhung.
Tất cả mọi người vẫn đang cầu nguyện cho Phi Nhung từ khắp mọi nơi.
Tôi chỉ mong có phép lạ nào đó giúp cho Phi Nhung vượt qua được bạo bệnh này.
Sáng nay thì Eric bảo gửi cho tôi clip quay lại cảnh mấy đứa con nuôi của Phi Nhung khóc lóc cầu cứu tôi.
Mấy đứa bảo, cô ơi, cô cứu mẹ Phi Nhung của chúng con đi, chúng con sẽ bơ vơ lắm.
Chúng con sợ không biết sống thế nào nếu không có mẹ.
Sợ mẹ bỏ chúng con.
Mẹ ơi, con biết phải làm sao đây?
Mẹ mau về với con đi, con nhớ mẹ nhiều lắm.
Mẹ mau về với chúng con đi.
Cô Chrissy Phương Trinh ơi, cô hãy cứu mẹ Phi Nhung đi.
Mẹ con hứa luôn luôn chở che cho chúng con, lo cho tương lai của các con sau này.
Con chỉ mong mẹ về với chúng con thôi.
Mẹ ơi, mẹ về với chúng con đi.
Tôi nghe xong mà nghẹn lòng, tim như thắt lại.
Chính tôi bây giờ cũng không thể làm gì được, bó tay rồi.
Thấy cảnh chúng nó khóc lóc mà tôi cũng khóc theo, tới sưng cả mắt.
Tôi chỉ muốn bay về Việt Nam ngay để mà ôm chúng vào lòng.
Nhưng không thể được.
Thôi thì cũng chỉ biết hết lòng cầu nguyện thôi, chứ không thể làm gì khác hơn.
Nếu có chuyện gì xảy ra thì cũng là số phận ý trời rồi.
Ai rồi cũng phải ra đi.
Nhưng Phi Nhung còn quá trẻ và rất nhiều việc phải làm.
Cả một đàn con thơ dại nên đau xót lắm.
Mới đây, Thiên Ngân, con gái nuôi của Phi Nhung.
Đã có những chia sẻ nhiều hơn với báo chí khi thấy những chuyển biến xấu từ người mẹ nuôi Phi Nhung.
Vậy cô gái này đã chia sẻ những gì?
Có liên quan đến sức khỏe của Phi Nhung hay không?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi.
Thời gian qua, thông tin về tình hình sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung.
Sau thời gian điều trị Covid-19, nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Mới đây, Phạm Thiên Ngân, con gái nuôi của giọng ca Phải lòng con gái Bến Tre.
Đã có những chia sẻ xúc động.
Cụ thể, cô đăng tải đoạn clip ghi lại loạt khoảnh khắc tình cảm bên mẹ nuôi và nhắn nhủ.
Con cầu mong ơn trên sẽ thấu hiểu lòng của con trẻ mà cứu độ cho mẹ.
Giúp mẹ được nhiều sức khỏe, trở về bên cạnh những người yêu thương.
Được biết mới đây, Thiên Ngân vừa thông báo trên trang cá nhân.
Về việc trúng tuyển Đại học Kinh tế Tài chính Tp hcm.
Tuy nhiên, Thiên Ngân chưa thể thông báo tin vui này đến Phi Nhung.
Vì nữ ca sĩ đang điều trị Covid-19.
Trong bài viết, Thiên Ngân bày tỏ.
Mẹ ơi, mẹ nhanh khỏe.
Để đi cùng con lên trường nha mẹ.
Con tin mẹ sẽ làm được.
Con sẽ cố gắng không khóc đến khi mẹ trở về nhà.
Cố lên mẹ.
Những chia sẻ của Thiên Ngân nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người không khỏi xúc động trước tình cảm mà nữ ca sĩ dành cho mẹ nuôi.
Đồng thời mong Phi Nhung mau khỏe để trở về cùng các con.
Một tài khoản bình luận.
Cảm động quá.
Cầu mong cho chị được khỏe mạnh và mau bình phục để trở về với mọi người yêu thương chị.
Cố lên, Phi Nhung không bao giờ gục ngã.
Mạnh mẽ lên nha em.
Một cư dân mạng khác cũng bày tỏ mong chị ấy mau khỏe để trở về với các con.
Được biết, Thiên Ngân sinh ra trong một gia đình có hoàn cảnh khó khăn nên phải ra đời phụ giúp bố mẹ kiếm tiền từ sớm.
Cô từng dự thi Solo cùng Bolero năm 2015 và được Phi Nhung nhận làm con nuôi.
Thiên Ngân có thế mạnh ở dòng nhạc dân ca và cải lương.
Thường ngày thì Thiên Ngân ở cùng bố mẹ đẻ tại Đồng Tháp.
Những lúc có show diễn, cô lên Sài Gòn ở cùng với mẹ nuôi Phi Nhung.
Khi trở lại với solo cùng Bolero năm 2019, nữ ca sĩ từng chia sẻ về áp lực khi mà làm con nuôi Phi Nhung.
Con muốn đến với chương trình để học hỏi, còn áp lực là 49% còn lại.
Con đã hát với hết trái tim mà mẹ chỉ dạy cho con.
Hiện tại, thông tin về sức khỏe của Phi Nhung đang nhận được sự quan tâm của cư dân mạng.
Mới đây, theo lời của Việt Hương, giọng ca Phải lòng con gái Bến Tre đang có tiến triển sau thời gian điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.

Trước đó thì Tuyết Nhung.
Cũng có những lời nhắn nhủ gửi đến mẹ nuôi trên Facebook.
Mẹ hãy mạnh mẽ nữa nha mẹ. Con và tất cả mọi người ai cũng lo cho mẹ hết.
Mới đây thì ca sĩ Long Nhật cũng chia sẻ loạt ảnh thân thiết bên Phi Nhung và mong nữ ca sĩ sớm hồi phục.
Anh cho biết mọi người đang mong ngày cô khỏe mạnh để nhìn em cười thật xinh.
Để được nghe em hát tiếp những bản tình ca ngọt ngào bằng cả tấm chân tình.
Con gái của Phi Nhung thông báo tình trạng sức khỏe của nữ ca sĩ đang chuyển biến phức tạp.
Cô tâm sự, cả ngày hôm nay người tôi cứ bần thần, mỗi lần tôi nghĩ đến là nước mắt cứ ứa ra.
Cũng theo Tracy Phương Trinh, dù đã chuẩn bị tâm lý.
Song cô cũng không tránh khỏi cảm giác lo lắng khi hay tin về người em thân thiết.
Tôi vẫn mong có một phép lạ nào đó để cho Phi Nhung vượt qua được bạo bệnh này.
Nhiều đồng nghiệp cũng gửi lời nhắn nhủ đến Phi.
Nhung, Mạnh Quỳnh cho biết anh lo lắng khi mà hay tin sức khỏe của người tình sân khấu không tốt.
Nam ca sĩ cho biết, còn nước còn tát, chúng ta vẫn phải hy vọng.
Còn ca sĩ Quang Hà thì cũng chia sẻ, thương quá, cầu mong vạn lần cho chị Phi Nhung.
Mau qua khỏi kiếp nạn này, cố lên chị Nhung ơi.
Vừa qua, sau khi nữ ca sĩ nhập viện ngày 19 tháng 8 tại bệnh viện Gia An 115.
và được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy để tiếp tục điều trị vào ngày 26 tháng 8.
Sau hơn 10 ngày theo dõi tích cực, sức khỏe của nữ ca sĩ.
Đã có những tín hiệu khả quan.
Thế nhưng, đến ngày 23 tháng 9, theo người nhà của Phi Nhung cho biết.
Sức khỏe của cô đang trở nên yếu hơn và chưa có tín hiệu tích cực nào.
Vậy dòng trạng thái mà con cái ruột của Phi Nhung đã chia sẻ trước đó.
Được cộng đồng mạng quan tâm thế nào?
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Dù ở xa nhưng con gái ruột Phi Nhung vẫn thường xuyên chia sẻ.
Và cập nhật sức khỏe của nữ ca sĩ qua người thân.
Mới đây, trên trang cá nhân, Wendy còn viết những dòng tâm sự về kỷ niệm cùng mẹ ruột.
Phi Nhung và con gái đã đi chơi vào năm 2019.
Được cô con gái đăng lại và mong phụ huynh sớm bình phục. December.
Time together. We have so much more adventures to go on and memories to make. We are all waiting for you to come back home. Please stay strong and keep fighting. I miss and love you so much. Thank you to everyone who has been praying for my mom. Tạm dịch, tháng 12 năm 2019.
Là khi chúng ta dành thời gian bên nhau lần cuối.
Chúng ta có rất nhiều cuộc phiêu lưu để tiếp tục và những kỷ niệm để viết nên.
Tất cả mọi người đều chờ mẹ trở về nhà.
Hãy mạnh mẽ và tiếp tục chiến đấu.
Con nhớ và yêu mẹ nhiều.
Con cũng cảm ơn tất cả mọi người đã cầu nguyện cho mẹ của mình.
Nụ cười hạnh phúc của Phi Nhung khi gặp lại con gái sau thời gian xa cách.
Hai mẹ con nữ ca sĩ gặp nhau lần gần nhất là vào tháng 12 năm 2000.
Tiếp đó cũng có rất nhiều tin đồn cho rằng.
Phi Nhung đi chuyên cơ gấp về Mỹ điều trị COVID-19.
Vậy thực hư tin đồn này ra sao? Sự thật phía sau là gì?
Sau khoảng 10 ngày khi Phi Nhung nhập viện.
Thời điểm đó cô có những tín hiệu khả quan.
Thế nhưng lại có rất nhiều lời đồn đoán cho rằng.
Phi Nhung đi chuyên cơ gấp về Mỹ để điều trị Covid-19.
Tuy nhiên, ngay sau đó trên trang cá nhân.
Nhà báo Song Minh cập nhật tình hình điều trị Covid-19 của Phi Nhung.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Bên cạnh đó, anh cũng đính chính một số tin đồn gần đây về nữ ca sĩ.
Nam nhà báo chia sẻ.
Chị Phi Nhung vẫn đang được điều trị tích cực tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhiều tín hiệu khả quan, những tin đồn kiểu như.
Phi Nhung đang nặng lắm, phải đi chuyên cơ gấp về Mỹ là tin vịt nha cả nhà.
Hiện tại, Phi Nhung đang điều trị tích cực tại khu D bệnh viện Chợ Rẫy.
Cô vẫn phải sử dụng máy trợ thở và được lọc máu từ khi nhập viện.
Suốt từ khi Phi Nhung nhập viện đến nay.
Người thân, bạn bè, khán giả và nhất là những người con của cô.
Liên tục đăng bài cầu nguyện, mong nữ ca sĩ sớm bình phục.
Bên cạnh đó, những câu chuyện của các con nuôi Phi Nhung.
Chia sẻ khiến cho nhiều người xúc động.
Con gái nuôi của Phi Nhung cũng có viết.
Con đi đâu gặp ai, mọi người cũng hỏi con về mẹ.
Có những người quen ở xa cũng gọi điện cho con hỏi thăm mẹ thế nào rồi.
Chẳng ai tin là mẹ bệnh cả.
Mẹ biết vì sao không? Vì không ai muốn mẹ gặp chuyện xấu hết.
Nhắc đến mẹ là mọi người chỉ nghĩ tới những điều đẹp đẽ, tươi tốt mà thôi.
Con lần nào cũng phải kìm lại để nước mắt không trào ra.
Xác nhận rằng thông tin đó là đúng.
Con cũng không quên báo với mọi người là mẹ của con vẫn đang tích cực điều trị.
Và xin mọi người một lời cầu nguyện gửi đến mẹ.
Mọi người ai cũng xót xa và thương mẹ nhiều lắm.
Ai cũng mong mẹ mau khỏe lại.
Mẹ mạnh mẽ thế này tất nhiên là sẽ mau khỏe lại rồi.
Hơn nữa cả triệu triệu trái tim đều đang hướng về mẹ.
Cầu nguyện cho mẹ ngày đêm.
Chắc là mẹ cũng đang cảm nhận được phải không nè?
Mẹ nằm ít thôi nha.
Ngày mai con muốn mẹ ngồi dậy ăn uống rồi cười thật tươi.
Sau đó thì chờ ngày xuất viện thôi.
Ai cũng nhớ mẹ lắm rồi.
Mẹ về nhà còn tập thể thao, đăng clip cho tụi con tập ké nữa chứ.
Siêu nhân mẹ cố lên.
Những thông tin khả quan của ca sĩ Phi Nhung khiến cho người hâm mộ thêm niềm tin.
Nữ ca sĩ sẽ nhanh chóng bình phục.
Ai nấy cũng mong đợi giọng ca Chiều Lên Bản Thượng sẽ nhanh chóng chiến thắng bệnh tật.
Có sức khỏe thật ổn định để còn lo cho đàn con thơ và các dự án đang còn dang dở.
Có thể thấy, những tin đồn thất thiệt liên tiếp được đưa ra.
Thế nhưng sau tất cả, chúng ta vẫn cầu mong sức khỏe của nữ ca sĩ sẽ tiến triển tốt.
Và hy vọng quý vị đừng để những tin đồn thất thiệt sát mũi.
Mọi tin tức liên quan đến ca sĩ Phi Nhung sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.